Sáng 30 tháng 3 tại tỉnh Thừa Thiên Huế, hội nghị ASIM về giáo dục sáng tạo và xây dựng nguồn nhân lực.
Vì phát triển bền vững do Bộ Ngoại giao, Bộ Giáo dục và Đào tạo, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Phối hợp tổ chức đã khai mạc, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam dự và phát biểu chỉ đạo hội nghị.
Theo báo cáo, tỉnh Thừa Thiên Huế đang nỗ lực xây dựng để trở thành trung tâm y tế chuyên sâu.
Đại học Huế trở thành trung tâm đào tạo đa ngành, đa lĩnh vực tại khu vực miền Trung Tây Nguyên.
Tỉnh Thừa Thiên Huế kiến nghị với Trung ương quan tâm đầu tư xây dựng Bệnh viện Y học cổ truyền.
Theo mô hình Thái Y viện nhà Nguyễn, nâng cấp cho Trung tâm Y tế Dự phòng tỉnh.
Tạo điều kiện cho tỉnh thành lập Học viện Du lịch, trường Đại học Công nghiệp, trường Đại học Dược Huế.
Phát biểu tại buổi làm việc, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam nhấn mạnh.
Tự chủ trường đại học là điều kiện cần thiết để thực hiện các phương thức quản trị đại học tiên tiến.
Nhằm cải tiến và nâng cao chất lượng đào tạo.
Đại học Huế cần có hướng nghiên cứu để áp dụng phù hợp với thực tiễn phát triển của mình.
Đồng thời tỉnh cần đẩy mạnh ứng dụng công nghệ thông tin cho tuyến y tế cơ sở.
Hướng tới nâng cao chất lượng sức khỏe cho người dân.
Đối với các đề xuất liên quan đến lĩnh vực y tế.
Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam giao Bộ Y tế nghiên cứu và làm việc với tỉnh trong thời gian tới.